Việt Nam là nước có tỷ lệ tử vong do đuối nước cao thứ năm trong các nước Tây Thái Bình Dương.
Trung bình mỗi ngày có 5 trẻ tử vong do đuối nước.
Khi kỳ nghỉ hè sắp đến, trẻ em thường ra sông, ao, hồ tắm nhưng thiếu sự quản lý của gia đình.
Dẫn đến nguy cơ đuối nước rất cao.
Trong khi đó, hệ thống bể bơi và công tác tuyên truyền việc phòng chống đuối nước vẫn còn nhiều hạn chế.
Để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống đuối nước và đảm bảo an toàn cho trẻ.
Nhất là trong mùa hè thì những lớp dạy bơi miễn phí ra đời sẽ là bài toán khắc phục tình trạng đuối nước.
Thành lập từ năm 2020, câu lạc bộ bơi khám phá của anh Nguyễn Ngọc Khánh giờ đã có hơn 5.000 thành viên.
Chương trình Tình yêu sông Hồng hiện đang được anh và nhóm tổ chức.
Diễn ra trên 10 tỉnh thành dọc theo sông Hồng với mục đích dạy bơi miễn phí.
Truyền đạt kỹ năng sơ cứu đuối nước, nhất là đối với trẻ em.
Chúng tôi muốn là khi vào hè không bao giờ phải nghe những cái tin về tai nạn đuối nước nữa.
Và đấy là lý do thôi thúc câu lạc bộ muốn thực hiện hành trình này.
Trước mắt là đối với 10 tỉnh thành dọc sông Hồng.
Bắt đầu từ Lào Cai là điểm bắt đầu của sông Hồng cho đến điểm kết thúc là Thái Bình ra đến biển Biển Đông.
Và chúng tôi sẽ đi xuyên suốt hành trình này qua tất cả các tỉnh, tất cả các vùng miền có sông Hồng chạy qua để chia sẻ kiến thức này.
Phần lớn, vụ đuối nước xảy ra do các em nhỏ đi bơi, đi tắm, đi chơi gần khu vực có nước mà không có sự giám sát, quản lý của người lớn.
Đặc biệt, quan tâm đến điều này, chị Liên là một trong nhiều bậc phụ huynh đưa con mình đến tham gia chương trình.
Để nâng cao nhận thức cũng như trang bị thêm cho con kỹ năng bơi. Thì cái trường hợp mà bị đuối.
Thì nó là một cái trường hợp rất đáng tiếc và nó xảy ra thường xuyên và hàng năm ở đâu lúc nào mình cũng gặp, có thậm chí là ngay cả bể bơi. Vì vậy là nếu mà trong những cái có cái những chương trình như thế này thì như của nhóm Tình yêu sông Hồng này thì sẽ rất là ý nghĩa, bởi vì là các bạn sẽ được trang bị kiến thức để các bạn có thể là phòng tránh và có những kỹ năng bơi và xử lý tốt hơn trong cái trường hợp là bị đuối nước. Đấy.
Ngoài được dạy những kỹ năng cơ bản của việc bơi như việc khởi động sao cho đúng, bơi sao cho đúng kỹ thuật.
Các em nhỏ khi đến với chương trình Tình yêu sông Hồng còn được trực tiếp thực hành kỹ năng sơ cứu người bị đuối nước.
Đây là một việc rất thiết thực, cần thiết đối với các em để các em cũng như bố mẹ có thể tự trang bị những kỹ năng khi gặp trường hợp bị đuối nước. Quá khớp đúng không? Nhẹ thôi nhá. Quá mở hàm như nào? Ở đấy, mở đấy. Bà chủ tối về thực hành nhá. Tối về thực hành nhá.
ngoài được dạy những kỹ năng cơ bản của việc bơi như việc khởi động sao cho đúng bơi sao cho đúng
Kinh nghiệm thực tế cho mọi người. Khi mọi người nhìn thấy thực tế, mọi người sẽ hiểu à, chúng ta phải làm gì khi chúng ta ở ngoài.
Hôm nay chú Khánh dạy con bơi với cả cứu người chết đuối ạ.
Bên cạnh phổ biến việc phòng chống kỹ năng đuối nước ở trẻ nhỏ, thì vấn đề phổ cập kỹ năng bơi đối với người trưởng thành cũng rất quan trọng và cần thiết.
Với mục đích phổ cập bơi cho cộng đồng, tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Được tổ chức từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần của các giáo viên câu lạc bộ thiện nguyện Hoa Mặt Trời.
Điều đặc biệt, khi đến với lớp học này, các học viên sẽ hoàn toàn được học miễn phí.
Được trang bị kỹ năng về bơi lội, giúp phòng chống tai nạn đuối nước đến mọi người.
Cùng với người khởi xướng là chị Lê Thu Hồng, 5 năm qua, lớp học bơi vui vẻ đã dạy miễn phí cho hàng nghìn người.
Khi mà tôi thường xuyên xem trên truyền thông, báo chí, TV cũng như mạng xã hội.
Thì hàng ngày thì có rất là nhiều những người bị đuối nước rất là thương tâm.
Chính vì vậy mà tôi mới mở cái lớp học bơi miễn phí.
Lý do thứ hai đó là muốn trao đi cái kỹ năng là biết bơi và bơi đúng kỹ thuật đến với cộng đồng.
Với sự hướng dẫn nhiệt tình của các thầy cô, các học viên đến đây đã vượt qua sự nhút nhát, sợ nước và có thể tự tin sau vài buổi học.
Không chỉ vậy, lớp học còn giúp mọi người rèn luyện sức khỏe, nâng cao thể lực, kỹ năng tự bảo vệ mình.
Gắn bó với lớp học từ 3 năm nay, bà Hoa xem lớp học bơi vui vẻ như là ngôi nhà thứ hai của mình.
Từ tâm thế sợ nước, đến nay bà Hoa không chỉ biết bơi mà là một trong những học viên bơi giỏi của lớp.
Cảm thấy là cái câu lạc bộ thiện nguyện này rất là ý nghĩa.
Nó đã đem lại cái.
Thứ nhất là đem lại cái hơi.
Tình cảm ấm áp cho tất cả những người mà chưa biết bơi.
Những người mà rất là sợ sệt đến đây thì đã học được bơi là một.
Cái thứ hai đó là mạnh dạn và vượt lên chính mình.
Còn với chị Nhung và chị Thu, hôm nay cũng là buổi đầu tiên đến với lớp học bơi vui vẻ.
Cũng cùng chung một cảm xúc, hồi hộp và lo lắng không biết mình có thể bơi được không.
Thế nhưng, chỉ qua một giờ đồng hồ, được sự hướng dẫn nhiệt tình của các thầy cô và các học viên tại lớp học.
Hai chị đã không còn cảm giác sợ sệt như trước.